Tháng Giêng là tháng ăn chơi, tháng 2 cờ bạc, tháng 3 hội hè.
Đầu năm rảnh rỗi cũng là thời điểm mà tội phạm cờ bạc gia tăng.
Không ít người đã phung phí thời gian và tiền bạc vào những trò đỏ đen.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã nỗ lực đẩy mạnh tuyên truyền và có những biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Song tình hình tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến khá phức tạp cả dưới hình thức truyền thống.
Lẫn cờ bạc biến tướng trên các trang mạng internet.
Sới bạc này nằm sâu trong con ngõ nhỏ tại thôn Yên Phú, xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đối tượng đứng ra tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang.
Giang sử dụng nhà riêng của mình làm tụ điểm đánh bạc.
Tại đây, Giang quây tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera.
Đồng thời cắt cử người trông xe thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các đối tượng chơi bí mật bên trong nhà tại nhiều địa điểm khác nhau.
Di chuyển liên tục điểm chơi bạc để tránh lực lượng chức năng.
Vào thời điểm Giang đang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa cho 49 đối tượng chơi.
Thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Để phục vụ sới bạc hoạt động, con trai của Giang được phân công đứng ra điều hành và cảnh giới. Cửa nhà em quay tôn để người ta vào người ta không nhìn thấy được. Thế mỗi người vào em thu bao tiền? Người thì 30, người thì 50 ạ, người thì 100 ạ. Người ta chỉ vào nộp tiền phế thôi lần đầu thôi, còn đâu còn người ta thắng thì người ta cầm tiền mang về ạ.
Tại thời điểm các trinh sát công an ập vào bắt quả tang đã thu giữ hơn 200 triệu tiền mặt tại chiếu bạc.
Năm đối tượng trong sới bạc này đã bị tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng tham gia đánh bạc khai nhận do sới bạc này được quây tôn kín đáo.
Lại nằm lọt giữa khu dân cư nên đã yên tâm tìm đến đây chơi.
nên năm nào cũng thấy cũng chơi thì mọi người đến rồi ạ

Năm nào cũng thấy cũng chơi thì mọi người đến rồi ạ.
Theo nhận định của cơ quan công an, tội phạm cơ bạc là nguyên nhân dẫn đến nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Làm phát sinh các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, gây dối trật tự công cộng, cho vay lãi nặng.
Thời điểm đầu năm mới, các sới bạc dưới hình thức đánh bạc truyền thống hoạt động trong các khu dân cư.
Thường lôi kéo rất nhiều người tham gia.
Ban đầu người chơi chỉ nghĩ đến chơi tiêu khiển trong những ngày đầu xuân năm mới.
Nhưng càng chơi, các con bạc càng lấn sâu vì cay cú ăn thua.
Đối với các.
Con bạc thường đánh số lượng rất là lớn.
Cho nên là rất nhiều đối tượng con bạc là trong một thời gian nhất định là có thắng, có thắng.
Và được trả rất sòng phẳng.
Còn nếu thua thì không phải trả tất.
Cho nên là nó cũng rất là nó đánh vào lòng tham của con bạc.
Cũng rất là thuyết phục con bạc.
Cho nên là rất nhiều con bạc tham gia rất là thường xuyên và tích cực.
Nhưng mà cuối cùng theo thống kê lại thì tất cả con bạc không có đối tượng nào thắng cả, thua.
Đã thua thì càng muốn gỡ.
Và càng gỡ thì càng đánh sâu.
Mà càng đánh sâu thì cuối cùng là không bao giờ thắng được.
Từ những vụ cờ bạc liên tiếp bị cơ quan công an triệt phá.
Thời điểm trước, trong và sau Tết vừa qua.
Mỗi người dân đừng vì lý do đầu xuân năm mới.
Mà muốn thử vận may với những ván bài đỏ đen.
Bởi cờ bạc, dù dưới bất cứ hình thức nào.
Đều là hành vi vi phạm pháp luật.
theo bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Nếu giá trị tiền hiện vật từ 5 triệu đồng trở lên.
Người tham gia đánh bạc sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội đánh bạc với mức phạt tối đa là 7 năm tù giam.